Hiện nay các loại hoa quả nhập khẩu được bán tràn lan ở các chợ, siêu thị và bán hàng online.
Tuy nhiên, để xác định được chính xác nguồn gốc xuất xứ thì không hề dễ dàng.
Nhằm khắc phục tình trạng này, thì Sở Công Thương phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội.
Đã tiến hành cấp biển công nhận các cửa hàng bán hoa quả có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Đảm bảo các tiêu chí tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm.
Theo đó, Sở Công Thương, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội.
Sẽ tiến hành cấp biển và cấp giấy chứng nhận cho các cửa hàng kinh doanh hoa quả.
Tại các quận nội thành theo đề án thí điểm quản lý các cửa hàng kinh doanh trái cây trên địa bàn.
Thuộc các quận nội thành.
Sau một năm thí điểm trên địa bàn 12 quận nội thành Hà Nội.
Có tổng số 766 cửa hàng kinh doanh trái cây đáp ứng đủ điều kiện và đã được cấp biển chứng nhận.
Người kinh doanh trái cây thì phải được học tập các kiến thức, được khám sức khỏe.
Và học tập kiến thức về an toàn thực phẩm.
Và cái nguồn nhân lực đảm bảo cho cửa hàng.
Phải đáp ứng đầy đủ theo các cái tiêu chí quy định của đề án.
Thế còn đối với người tiêu dùng thì cái nhận thức của người tiêu dùng là sẽ.
Quan tâm hơn đến cái việc mà ta kiểm soát cái chất lượng nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Để khi mà mua sắm thì chúng ta đến những cái cửa hàng nó tin cậy.
Và có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng để đảm bảo được cái chất lượng.
Để có thể được gắn biển, các cửa hàng kinh doanh trái cây phải đáp ứng được đầy đủ các tiêu chí.
Do Sở Công Thương và Sở Nông nghiệp đề ra.
Chính vì vậy, những cửa hàng này sẽ là một địa điểm tin cậy với người tiêu dùng.
Khi lựa chọn các sản phẩm trái cây.
Và nhất là khi mà Clever Food được Sở Công Thương cấp biển nhận diện hoa quả sạch.
Thì mình lại luôn là ưu tiên số 1 của mình.
Nên là mình rất là yên tâm khi lựa chọn hoa quả tại Clever Food.
Khi mình đến đây thì các bạn nhân viên tư vấn.
Khi mình hỏi về các giấy tờ các thứ về nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Thì các bạn đều cung cấp cho mình.
Các giấy tờ đầy đủ về nguồn gốc của các nước.
Đề án trái cây của thành phố Hà Nội sau một năm triển khai.
Đã góp phần hạn chế hoạt động bán trái cây rong.
Lấn chiếm lòng đường, vỉa hè và không bảo đảm an toàn thực phẩm.
Đồng thời góp phần tăng doanh thu cho các cửa hàng uy tín.